Tại Nghệ An, cơ quan công an huyện Diễn Châu đã tiến hành điều tra và triệu tập nhóm đối tượng có hành vi điều khiển xe máy đánh võng.
Đi xe bằng chân ngăn cản các phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A gây bức xúc dư luận trong thời gian qua.
Sau khi xác minh clip được đăng tải trên mạng internet, quay cảnh một số thanh niên có hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Được quay trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu. Công an huyện Diễn Châu đã điều tra làm rõ các đối tượng vi phạm.
Chiều ngày 18 tháng 3, công an huyện đã triệu tập 6 đối tượng gồm Lê Văn Trí sinh năm 1995, Phạm Văn Dũng sinh năm 1990.
Hoàng Văn Hoan sinh năm 1997, Lê Đăng Tuấn sinh năm 1996, Phạm Đình Giáp sinh năm 1994 đều trú tại thôn 6A xã Diễn Kỷ.
Và Nguyễn Văn Lợi, sinh năm 1994, xóm 14, xã Diễn Mỹ.
Các đối tượng này đã có hành vi dùng chân điều khiển xe gắn máy, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
ngăn cản các phương tiện tham gia giao thông.
Trở quá số người quy định, không có giấy phép lái xe.
Hiện cơ quan công an huyện Diễn Châu đã tạm giữ phương tiện tiến hành xử phạt hành chính theo quy định.
Đồng thời có hình thức tuyên truyền, giáo dục đối với các đối tượng và tiếp tục xác minh xử lý các đối tượng liên quan.